Thưa quý vị, Công an tỉnh Bắc Ninh vừa thông tin cho biết đã bắt được hai nghi can trong vụ án giết người xảy ra vào tối ngày 2 tháng 8 tại thành phố Từ Sơn.
Lực lượng chức năng đã di lý hai đối tượng này từ Lai Châu về Bắc Ninh để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, khoảng 20 giờ ngày 2 tháng 8 tại cửa hàng thu mua phế liệu thuộc phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn.
đã xảy ra một vụ giết người cướp tài sản với thủ đoạn rất manh động và liều lĩnh.
Nạn nhân là bà Phan Thị Bốn, sinh năm 1957, bị tử vong với nhiều vết đâm trên cơ thể.
Ngay sau khi nhận tin báo, Ban Giám đốc Công an tỉnh đã trực tiếp có mặt tại hiện trường, chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự.
Chủ trì phối hợp công an huyện Tiên Du, công an thành phố Từ Sơn và các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh.
Nhanh chóng khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và tiến hành đồng bộ các biện pháp công tác với quyết tâm truy tìm kẻ thủ ác.
Sau 10 giờ tích cực điều tra, thu thập chứng cứ, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phối hợp với Công an tỉnh Lai Châu bắt giữ hai kẻ thủ ác khi đang lẩn trốn tại phường Đông Phong, thành phố Lai Châu.
Đó là Lê Hữu Hiệu, sinh năm 2006 ở huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội và Vàng Văn Nghị, sinh năm 2006 ở huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ quá trình gây án.
Khoảng 7 giờ, 7 rưỡi gì đấy, bọn cháu đi.
Nhặt cái bao, giả vờ cầm vào bán sắt cho bà, rồi Hiểu vào gọi.
Bà mở cửa đi vào theo bà Hiểu nó giết cổ bà rồi.
Cháu đâm một cháu đi vào cướp ví trên giường với lại hiệu nó lấy túi của bà, túi tiền của bà.
Rồi bọn cháu chạy ra ngoài lên đường.

Số tài sản cướp được, hai đối tượng chi tiêu cá nhân và trốn đến tỉnh Lai Châu ngay trong đêm.
Chúng bàn nhau tiếp tục đi các tỉnh phía Nam thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ ngay sau đó.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã thu giữ hai dao bầu và nhiều tang vật liên quan.
Ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lê Hữu Hiệu và Vàng Văn Nghị về tội giết người.